Còn phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt Nguyễn Trọng Lợi.
Sinh năm 1986, ngụ phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức, tp Hcm.
Đối tượng Lợi từng có tiền án tiền sự về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, cướp giật tài sản.
Nên tỏ ra khá ma mảnh trong việc lẫn trốn cơ quan chức năng, gây khó khăn cho công tác truy bắt.
Do vậy, để truy vết đối tượng này, Công an tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp cùng Công an xã Phương Trà.
Huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp tổ chức điều tra xác minh mật phục nhiều tuần liền.
Được biết, đối tượng Lợi bị công an tỉnh Bình Dương khởi tố và ra quyết định truy nã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, Lợi còn bị bắt về hành vi tàn trữ dụng cụ dùng vào việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện công an tỉnh Đồng Tháp đã bàn giao đối tượng Lợi cho công an tỉnh Bình Dương để xử lý theo quy định.